Và chiều ngày hôm qua, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã họp đánh giá về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Sau khi nghe Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo về kết quả thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là chiến dịch xét nghiệm và tiêm chủng thần tốc trong những ngày vừa qua.
Thường trực Thành ủy đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của các cấp, các ngành, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu.
Trong đó có gần 8.000 cán bộ y tế của 12 tỉnh thành phố về hỗ trợ cho thành phố Hà Nội.
Trên cơ sở kết quả đã đạt được, Thường trực Thành ủy giao Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố xem xét đánh giá tổng thể.
Quyết định phương án nới lỏng một số hoạt động dịch vụ trong các khu vực trên cơ sở là đảm bảo chặt chẽ phương án phòng chống dịch.
sau ngày mười năm tháng chín và hai mươi một tháng chín
Cũng trong chiều ngày 13 tháng 9, tại cuộc họp trực tuyến của Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Hà Minh Hải đã yêu cầu các địa phương chủ động chuẩn bị kế hoạch chi tiết.
Cho giai đoạn sau ngày 15 tháng 9 và ngày 21 tháng 9.